Kính chào quý vị và các bạn đến với chương trình điều tra qua thư khán giả của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu chương trình hôm nay là phóng sự tồn đọng thi hành án dân sự, ai phải chịu trách nhiệm.
Cuối chương trình là mục trả lời thư bạn xem truyền hình.
Sau đây kính mời quý vị theo dõi nội dung chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, trên dưới 300.000 vụ tồn đọng trong thi hành án dân sự là một con số nhức nhối đến khó tin đã tồn tại trong nhiều năm qua.
Bất chấp sự hô hào chỉ đạo quyết liệt từ các cơ quan nhà nước.
Mặc dù nhiều năm trở lại đây, hành lang pháp lý để thi hành các bản án, quyết định của tòa án đã được củng cố, hoàn thiện hơn.
Nhưng tỷ lệ tồn đọng án dân sự lại có chiều hướng gia tăng.
Câu chuyện tại Phú Thọ và Hải Phòng dưới đây đã phần nào phản ánh được những sai phạm trong quá trình thi hành án dân sự tại các địa phương.
Dư luận dậy sóng vì một tranh chấp dân sự.
Khi tòa án nhầm chủ thể.
Quyết định của tòa án bị kháng nghị.
Viện Kiểm sát không đồng ý kê biên.
Bất chấp, thi hành án vẫn quyết tâm thi hành.
Phát mại, bán đấu giá tài sản thiếu minh bạch, đẩy công ty đứng trên bờ vực phá sản. Hàng chục lá đơn kêu cứu được gửi đi. Nhưng tất cả vẫn chìm trong im lặng. 2 năm mòn mỏi chờ công lý. Một vụ án dân sự tranh.

Ngân hàng Công thương Việt Nam với tài sản thế chấp là nhà và đất có diện tích 300 m2 với kết cấu 6 tầng một tum. Thật chất là cái nhà hàng này chỉ được phép thế chấp tài sản trên đất thôi. Thế còn đất trong luật nó quy định là đất.
Thuê giả tiền hàng năm không được thế chấp. Nhưng ngân hàng ép tôi là thế chấp, ký cái thế chấp vào đấy để ngân hàng giữ cái tài sản và ngân hàng đưa ra công chứng làm. Tuy nhiên, mảnh đất này lại do công ty Việt Hưng đứng lên thuê của Sở Tài nguyên.
một vụ án dân sự tranh chất giữa ngân hàng thương mại cổ phần công châu việt nam
và công ty cổ phần đầu tư thương mại việt nam

tưởng trưng rất đơn giản
thế nhưng từ tố án đến các cấp tố tụ của thành phố việt trì liên tục mắc sai lầm